Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Và mở đầu bản tin là thông tin về vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị địa phương liên quan.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Vào ngày 20 và 23 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và các quyết định tố tụng đối với 6 đối tượng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc; Chu Quốc Hải, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc về tội nhận hối lộ. Cao Đại Nghĩa, Phó trưởng phòng giá.
Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét đối với Đinh Thị Thu Hương, trưởng phòng giá đất bồi thường tái định cư.
Tri cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường, thành viên tổ giúp việc cho Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Nguyễn Ngọc Huy là giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định trong quá trình công ty bất động sản Thăng Long của Nguyễn Văn Hậu thực hiện dự án chợ đầu mối và khu đô thị Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu đã nhiều lần trực tiếp gặp, đưa tiền và đặt vấn đề nhờ tạo điều kiện tính giá tiền sử dụng đất có lợi cho công ty bất động sản Thăng Long.
Các ông Nguyễn Văn Khước, ông Chu Quốc Hải, ông Hoàng Văn Nhiệm trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu để chỉ đạo Đinh Thị Thu Hương.
Thông qua Cao Đại Nghĩa và Nguyễn Ngọc Huy, giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà để tư vấn thẩm định giá đất.
Tạo điều kiện cho công ty bất động sản Thăng Long gây thiệt hại tài sản cho nhà nước hơn 200 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Yên Bái, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1980, là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng về tội vi phạm quy định về an toàn lao động để điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào hồi 13 h 30 phút ngày 22 tháng 4, tại nhà máy xi măng thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Thuộc tổ 12 thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ tai nạn lao động gây hậu quả nghiêm trọng, làm 7 công nhân tử vong và 3 công nhân bị thương.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được, vào ngày 23 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn lao động, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1980, trú tại tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đang tích cực điều tra mở rộng vụ án, làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của bị can Trần Mạnh Hùng.
Cũng như những vi phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai vào chiều ngày hôm qua cũng đã tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Phan Thị Thảo cùng với 9 đồng phạm hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tuyên phạt tổng mức án 100 năm tù dành cho các đối tượng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai, bị cáo Phan Thị Thảo.
Thường trú tại thành phố Hà Nội, tạm trú tại huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai, cùng với 9 bị can khác gồm Trần Thiện, Cao Thị Ngọc Diễm, Trần Huệ Trân Vương và Trần Thị Kim Loan cùng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vũ Đình Lan ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tạ Văn Triệu ở Bến Tre, Huỳnh Thị Khánh Trang ở tỉnh Kiên Giang, Trần Thọ và Cao Cương cùng ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã tham gia lôi kéo nhiều người đăng ký thành viên tổ chức khủng bố phản động lưu vong.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Thảo và đồng bọn đã lợi dụng các trang mạng xã hội, ứng dụng liên lạc qua internet để tuyên truyền xuyên tạc tình hình kinh tế, chính trị, xã hội trong nước.
Nói xấu chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước Việt Nam, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh, đề cao ca ngợi suy tôn sùng bái cá nhân Đào Minh Quân.
Thực hiện âm mưu phát triển lực lượng trong nước, chống phá Đảng, nhà nước ta.
Sau một ngày xét xử, Tòa Nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên tổng hình phạt cho 10 bị cáo là 100 năm tù giam.
Riêng bị cáo Phan Thị Thảo và bị cáo Tạ Văn Triệu bị tuyên phạt cao nhất với mức án 13 năm tù giam.
Thưa quý vị, chỉ từ những mâu thuẫn trong gia đình, Trường đã cầm dao sang nhà đâm cô ruột tử vong rồi đến công an xã đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Minh Trường sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Thành về tội giết người.
Trong quá trình điều tra xác định, do có mâu thuẫn đất đai kéo dài nhiều năm giữa gia đình Trường với bà Nguyễn Thị Tuyết sinh năm 1956 là cô ruột của Trường.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, Trường sau khi đi nhậu về đến nhà thì nghe bố ruột và bà Tuyết đang cãi nhau.
Nên Trường đã cầm dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực của bà Tuyết.
Đi ra đường. Sau đó Trường mang theo cây dao gây án đến công an xã Bình Hòa để đầu thú.
Còn bà Tuyết được mọi người đưa đi cấp cứu, đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì bà Tuyết tử vong tại bệnh viện.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật và phạm tội tại các địa phương nói chung, Hà Nội nói riêng có xu hướng gia tăng.
Và đây là vấn đề gây lo lắng bức xúc cho gia đình, nhà trường và xã hội.

Phòng ngừa đấu tranh làm giảm các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên là vấn đề cấp bách đặt ra.
Cần có những giải pháp căn cơ và bền vững.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Hàng chục thanh thiếu niên tụ tập đua xe đi với tốc độ cao, đánh võng, gây náo loạn đường phố.
Thậm chí các trường hợp này còn mang theo hung khí, diễu hành trên các cung đường khiến nhiều người hoang mang lo sợ. Bố mẹ nhìn thấy cũng còn thấy sợ chứ không phải nói những người bên cạnh. Tôi là một người làm cha làm mẹ nhưng tôi cũng thấy thế này rất là đau lòng. Trước hết là cái dạy dỗ của chúng tôi là cái thiếu sót. Thứ hai là thiếu sót cái thứ hai rằng là sau này về cái việc mà dạy dỗ các con các cháu.
Chúng tôi sẽ rút ra một cái bài kinh nghiệm là cái cách dạy con các cháu sau này chúng tôi sẽ không để xảy ra như thế này nữa.
Tôi là bậc cha mẹ, chúng tôi sẽ rút ra cái bài kinh nghiệm sau này là về cái việc xe pháo và giờ giấc các con các cái là chúng tôi sẽ phải quản lý chặt chẽ hơn.
Thanh thiếu niên, dù cha mẹ sợ, người đi đường sợ, hoặc thậm chí xã hội lên án.
Nhưng những thanh thiếu niên này vẫn thực hiện hành vi gây dối trật tự công cộng.
Thậm chí có những trường hợp sau khi vi phạm lần một vẫn tiếp tục vi phạm lần hai.
Em thực hiện hành vi bấm còi lạng lách đi nhanh, bấm còi lạng lách đi nhanh với cả không đội mũ bảo hiểm.
Em đang được hưởng án treo tại địa bàn, nhưng mà vì các bạn rủ rê nên là em cũng ham vui.
Em không nghĩ đến hậu quả như bây giờ.
Bây giờ em hối hận rồi, em chỉ mong là được về em làm lại, em không bao giờ em như thế này nữa.
Nhiều trường hợp còn mua sắm hung khí và sẵn sàng cho bạn mượn hoặc sử dụng giải quyết mâu thuẫn khi cần thiết.
Vũ khí là em đặt trên mạng từ đợt hè năm ngoái.
Kiểu người ta đăng lên Facebook thì mình thấy đẹp, mình inbox người ta.
Xong rồi người ta giao cho mình tầm hơn 300 một cái.
Lúc em đặt mua không khí thì em thấy dễ.
Tra thì thấy là cái tình trạng là cái việc các cháu sử dụng hung khí, vũ khí thô sơ là rất nhiều.
Và cái việc mà mua bán cái vũ khí thô sơ trên mạng là thứ nhất là rất dễ dàng.
Chỉ cần một từ khóa trên mạng là các cháu có thể tìm đến nhiều các trang bán đồ vũ khí thô sơ.
Ngoài ra thì cái việc mà khi mà các cháu ở vi phạm trên địa bàn Đông Anh thì một số cháu là học các cái trường nghề.
Bản thân các cháu là cũng thứ nhất là các cháu cũng được học nghề.
Nhưng cái việc học nghề của các cháu đấy là để mà lao động sản xuất chứ không phải là cái việc các cháu chế tác các cái vũ khí thô sơ.
Tuy nhiên cái việc mà cái tình trạng lợi dụng cái việc mà trong cái việc quản lý của nhà nước.
Thì một số đối tượng vẫn là có cái tình trạng là buôn bán vũ khí thô sơ với số lượng lớn.
Và đối tượng nhằm đến lại là các thanh thiếu niên có nhiều biểu hiện để sẵn sàng vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, theo nghiên cứu của các cơ quan chức năng, việc thanh thiếu niên vi phạm pháp luật còn có nguyên nhân từ nhận thức của chính các em.
Do chưa hiểu biết pháp luật, nhưng hơn hết là sự giám sát, quản lý, giáo dục từ phía gia đình vẫn chưa sát sao.
Thì tôi mới đứng đây nói là mong làm sao các phụ huynh bậc của cha mẹ của các cháu ấy.
Quản lý các cháu và cái phần phương thức là chưa đến tuổi 16 thì không giao xe cho con.
Thứ hai là về phần quản lý.
Con về giờ giấc đi học và đi chơi là xin phép làm sao cho quản lý cho nó hợp lý.
Đây con tôi nó bị thì tôi cũng biết được cái lỗi quản lý của tôi nó chưa gọi là trọn vẹn lắm.
Thì tôi mong là các bậc phụ huynh là quản lý con em mình cho nó sát sao hơn.
Nhìn cây sửa đất, nhìn con sửa mình. Mong rằng thời gian tới, với sự vào cuộc của các bậc phụ huynh, của các cấp, các ngành.
Tình trạng thanh thiếu niên, học sinh vi phạm pháp luật.
Sẽ ngày càng hạn chế.
Và quan trọng hơn hết là bản thân các em nhận thức được hành vi.
Đừng để khi vi phạm rồi mới nói hai từ giá như.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Đồn biên phòng Quảng Đức, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ vụ vận chuyển pháo nổ trái phép với số lượng lớn.
Vào ngày 22 tháng 4, tại khu vực biên giới thuộc bản Vắn Tóc, xã Quảng Đức, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh bắt quả tang Tằng Cắm Mằn và Trưởng Nhì Múi là vợ của Mằn có hành vi vận chuyển 62 kg pháo hoa nổ.
Qua điều tra xác minh ban đầu, cả hai đối tượng đều khai nhận mua số pháo trên từ Trung Quốc về Việt Nam để bán cho một số đối tượng ở trong nội địa.
Một đường dây tổ chức đưa người khác xuất cảnh trái phép sang Lào vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị triệt phá.
Vào ngày 22 tháng 4 tại khu vực mốc 606 thuộc thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị phát hiện bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Vin.
Trú tại huyện Hướng Hóa đang tổ chức cho Si Sao Minh, quốc tịch Trung Quốc, xuất cảnh trái phép sang Lào.
Còn ba đối tượng người Trung Quốc khác đã lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở, đã bỏ chạy sang Lào.
Chiều cùng ngày, lực lượng phối hợp đã bắt giữ ba đối tượng người Trung Quốc nói trên.
Bước đầu đối tượng Vin khai nhận đã tổ chức đón và chở bốn người Trung Quốc trên từ thị trấn Lao Bảo đến khu vực mốc 600.
Để giao cho người khác đưa dẫn trái phép qua biên giới sang Lào, mục đích là để lấy tiền công 400.000 kíp Lào một người.
Hiện Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đang tiếp tục điều tra, mở rộng để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng thưa quý vị, mặc dù thủ đoạn không hề mới và cũng thường xuyên được các lực lượng chức năng tuyên truyền.
Cảnh báo, thế nhưng nhiều người dân vẫn dễ dàng mắc bẫy hoặc cố tình xuất cảnh đi nước ngoài lao động trái phép để rồi rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Nguyên nhân chính được xác định là do điều kiện kinh tế khó khăn, người lao động không có việc làm và không có thu nhập ổn định.
Nhất là nhận thức pháp luật của một số người dân còn hạn chế.
Nhiều người chỉ nghĩ đơn giản rằng ra nước ngoài lao động tích góp được tiền để gửi về phụ giúp gia đình.
Mà không nghĩ rằng đây là hành vi vi phạm pháp luật của Việt Nam và các nước sở tại.
Quan trọng hơn nữa còn tiềm ẩn nhiều.
Yếu tố rủi ro ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi sức khỏe và tính mạng của người lao động.
Phản ánh này trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đã hơn một năm quay trở lại quê hương làm ăn sinh sống sau khi xuất cảnh Trung Quốc lao động trái phép.
Người đàn ông này vẫn chưa hết bàng hoàng sợ hãi.
Năm 2020, kinh tế khó khăn, không đủ chi tiêu sinh hoạt gia đình.
Anh được bạn rủ xuất cảnh Trung Quốc lao động trái phép với hứa hẹn thu nhập từ 15 đến 17 triệu đồng mỗi tháng.
Có chỗ ăn nghỉ và bố trí việc làm ngay.
Những tưởng mọi việc thuận lợi, có thể kiếm tiền gửi về cho vợ con đỡ vất vả.
Nhưng không ngờ, chỉ sau khi đặt chân đến Trung Quốc, anh đã bị bắt giữ, đánh đập và yêu cầu tiền chuộc từ gia đình.
Khi đi đến địa phận của Trung Quốc thì bắt đầu.
Cái người mà đưa dắt bọn tôi qua môi giới, qua mạng Facebook.
Thì là bắt cho hai người khác đến, gọi là lạ mặt đấy, đến bắt còng chúng tôi vào một cái nhà trọ.
Dốt ở đấy.
Đánh, họ đánh rốt, đánh đập trong độ 2 đêm.
Hai ngày hai đêm thì bắt đầu sáng hôm sau bắt đầu họ mới lấy được cái Zalo điện thoại của chúng tôi cướp.
Lấy điện thoại Zalo ép, lấy điện thoại chính Zalo của mình.
Bắt đầu điện thoại về cho vợ, bắt cái số tiền chuộc của mỗi người là 150 triệu.
Từ năm 2021 đến nay, trên địa bàn thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh có 66 trường hợp bị trao trả từ Trung Quốc.
Trong đó xã Đại Đồng Thành là một trong những xã có nhiều người.
Xuất cảnh trái phép.
Để nâng cao nhận thức người dân về các quy định của pháp luật về xuất nhập cảnh.
Cấp ủy chính quyền xã thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền.
Đồng thời quan tâm giúp đỡ người dân phát triển kinh tế tại địa phương.
Thì ngay sau khi mà công dân trở về địa phương thì chúng tôi đã tổ chức các cái hội đoàn thể đến gặp gỡ.
Trao đổi và nắm bắt những cái tâm tư, những cái nguyện vọng của bà con.
Đặc biệt là giao cho các ngành liên quan đến hội viên thuộc tầng lớp của hội viên nào, của ngành nào.
Thì vận động để thu hút cái sự tham gia của cái tổ chức.
Vừa là sinh hoạt, vừa là tạo điều kiện để cho bà con yên tâm công tác và phát triển sản xuất ở tại địa phương cơ sở mình.
Theo thống kê, 10 năm gần đây trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh có khoảng 1.000 trường hợp xuất cảnh Trung Quốc lao động trái phép.
Trong đó 504 trường hợp đã về địa phương, 612 trường hợp chưa trở về.
Phần lớn những người xuất cảnh đi lao động trái phép ở nước ngoài đều đối mặt với nhiều rủi ro.
Như bị bóc lột, hành hạ, làm không công.
Thường xuyên phải trốn tránh sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Từ năm 2023 đến nay, Công an tỉnh đã tiến hành xác minh phối hợp với cơ quan chức năng.
Tiếp nhận trở lại 39 công dân vi phạm không được Trung Quốc cho cư trú.
Trong đó có nhiều công dân bị giam giữ nhiều tháng trước khi trao trả.
Cùng với đó, điều tra ra quyết định khởi tố 4 vụ, 4 đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, ở lại nước ngoài trái phép.
Khi mà công dân có nhu cầu xuất cảnh đi ra nước ngoài thì cũng cần phải.
Tìm hiểu đến các cơ quan chức năng, đến các công ty lữ hành cũng như là các công ty xuất nhập khẩu lao động.
Mà có cái trụ sở cũng như là có uy tín cũng như là có cái giấy phép hành nghề hoạt động.
Thì đến đấy thì nó mới đảm bảo để nghiên cứu tìm hiểu và cũng như là được hướng dẫn các thủ tục nó đảm bảo hơn.
Thế còn trong cái quá trình mà cũng cần phải lưu ý là khi mà công dân Việt Nam mà tuyệt đối không được bao che giúp đỡ những cái đối tượng.
Môi giới để tổ chức cho người Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Hệ lụy của việc xuất cảnh trái phép là khôn lường, tiền mất tật mang, thậm chí nhiều người phải đánh đổi bằng cả mạng sống.
Mỗi người dân hãy tỉnh táo khi lựa chọn cơ hội làm giàu trên chính quê hương, không để các đối tượng xấu lợi dụng rủ dê lôi kéo.
Khi phát hiện đối tượng có dấu hiệu lừa đảo, dụ dỗ người xuất cảnh trái phép, hãy báo ngay cho lực lượng công an nơi gần nhất để được xử lý.
Lực lượng chức năng tỉnh Long An vừa bắt giữ một đối tượng đang có hành vi vận chuyển 3.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 22 tháng 4, tại đường kênh Nội Đồng thuộc ấp Vinh, xã Mỹ Thạnh Tây, huyện Đức Huệ, lực lượng phá án phát hiện đối tượng đang điều khiển xuồng máy composite đi từ hướng biên giới vào và nghi có dấu hiệu vi phạm nên đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra thì đối tượng tăng tốc bỏ chạy.
Nhận hàng loạt vụ đuối nước thương tâm.
Và nạn nhân của các vụ tai nạn này đều ở lứa tuổi học sinh.
Đơn cử như vụ việc hai nam sinh đuối nước ở Đà Nẵng bị sóng cuốn trôi mất tích nhiều ngày.
Do đó, công tác tuyên truyền phòng tránh tai nạn đuối nước cần phải được chú trọng hơn cả.
Ghi nhận tại các bãi tắm du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Ngày 24 tháng 3 tại suối Vũng Bọt, xã Hòa Bắc xảy ra vụ nam sinh lớp 11 tử vong do đuối nước.
Tiếp đó ngày 12 tháng 4 tại biển Đà Nẵng, hai nam sinh lớp 8 đuối nước và mất tích sau đó.
Lực lượng chức năng phải huy động nhiều phương tiện tìm kiếm.
2 ngày sau, thi thể nạn nhân mới được tìm thấy.
Do vị trí xảy ra vụ việc đều nằm ở khu vực vắng vẻ, hẻo lánh.
Khi xảy ra tình huống đuối nước, phải mất rất nhiều thời gian lực lượng cứu nạn cứu hộ mới có thể tiếp cận, bỏ lỡ cơ hội cứu sống nạn nhân.
Khi chúng tôi tiếp cận những cái vụ việc này thì đa phần là thời gian.
Đã trễ rồi, mất đi cái thời gian vàng để mà cứu người bị nạn.
Để mà thực hiện tốt cái này thì cũng khuyến cáo là chính quyền dân chúng ta những cái vị trí nào.
Không có được tổ chức tắm hoặc là tổ chức khai thác du lịch.
Thì chúng ta tuyệt đối là phải để biển báo cấm, cấm tắm hoặc là những vị trí mà trơn trượt dễ sạt lở.
Để khuyến cáo cho người dân thực hiện chúng ta không được tự ý tự phát.
Bơi hoặc là du lịch ở những cái nơi mà gần khu vực ao suối, sông suối này.
Những khu vực mà có lực lượng cứu hộ thì chúng tôi gần như đảm bảo được 100% về tính.
An toàn cho du khách. Tuy nhiên có một số tai nạn xảy ra, đáng tiếc xảy ra ở những khu vực gần như là không.
Cứu hộ và du lịch những bãi biển phát sinh và đặc biệt đó là giới trẻ, những em học sinh.
Những em sinh viên lại thích những cái điểm vắng vẻ đó. Thời tiết nắng nóng, nhu cầu tắm biển giải.
Nhiệt tăng cao, tuy nhiên việc lựa chọn thời gian bãi tắm an toàn cần phải được cân nhắc kỹ lưỡng. Người dân.
Du khách đặc biệt lưu ý, chỉ nên tắm tại khu vực đã được cấm biển và giăng phao. Khu vực biển nằm.
Ngoài phao an toàn luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro. Hiện nay là vùng xoáy này là lực lượng cứu hộ đã cấm bản, thường thường là cái vùng nước chảy nó thường là mặt biển nó êm hơn, có độ sâu hơn. Khi mà sóng xa bờ đó vào bờ đó thì có một luồng nước chảy ra, nên chỗ đó thường là cái vùng trũng hơn và chảy hơn. Lực lượng cứu hộ thì cũng khuyến cáo là người dân không nên tránh cái vùng đó.
Hiện nay tại các bãi tắm du lịch Đà Nẵng đều có lực lượng cứu nạn cứu hộ túc trực. Thời gian bắt.
Đầu hoạt động từ 4 giờ 30 phút đến 22 giờ hàng ngày. Ngoài chấp hành các quy định tại bãi tắm.
Du khách cần đặc biệt theo sát con trẻ, bởi một phút lơ là mất cảnh giác có thể dẫn đến tình huống.
Đáng tiếc xảy ra. Phụ huynh phải cố gắng tập trung quan sát, tại vì trẻ em rất hiếu động, chỉ cần.
Một phút lơ đãng thôi, nói chuyện hoặc là nghe điện thoại là các em sẽ khuất xa tầm mắt của mình.
Và điều đó rất là nguy hiểm cho trẻ em. Tai nạn đuối nước là điều không ai mong muốn.
Để phòng tránh có hiệu quả cần có sự chung tay của toàn xã hội. Hơn hết.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, tuân thủ quy định khi tham gia các hoạt động du lịch tại bãi.
Biển, sông suối và trang bị các kỹ năng cần thiết để không trở thành nạn nhân của tai nạn đuối nước.